Ngày 9 tháng 2, Ban chỉ đạo phòng chống dịch virus corona Thừa Thiên Huế đã tổ chức diễn tập tiếp nhận công dân Việt Nam từ Trung Quốc và các quốc gia khác về tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo kế hoạch, công dân đến tỉnh Thừa Thiên Huế bằng máy bay qua cửa hàng không quốc tế Phú Bài.
Tại đây họ qua máy kiểm soát thân nhiệt rồi theo đường dẫn riêng lên xe về hai điểm tập kết cách ly đều đặt trên địa bàn thị xã Hương Thủy.
Công tác vận chuyển, tiêu độc khử trùng, các biện pháp phòng tránh lây nhiễm được đặc biệt coi trọng.
Đến thời điểm này, tỉnh Thừa Thiên Huế chưa phát hiện trường hợp nào nhiễm virus corona.